Nhận lời mời của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh, Bộ trưởng Ngoại giao nước Cộng hòa Dân chủ và Nhân dân Algeria Abdelkader Messahel.
Đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày 13 đến ngày 14 tháng 7. Và trong sáng nay, hai bên đã có cuộc hội đàm.
Để đưa quan hệ hợp tác song phương tiếp tục phát triển đi vào chiều sâu, tại hội đàm, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng yêu cầu các bộ, ngành.
Hai nước cần tích cực triển khai kết quả của kỳ họp lần thứ 11 Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Algeria vào tháng 11 năm 2000.
Hai bên phối hợp chuẩn bị tốt cho chuyến thăm Việt Nam của Thủ tướng Algeri trong năm 2018, đồng thời tiếp tục củng cố khuôn khổ pháp lý.
Tạo thuận lợi cho hợp tác thương mại, đầu tư giữa hai nước phát triển hơn nữa.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đề nghị phía Algeria tiếp tục quan tâm, hỗ trợ cho hoạt động đầu tư của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Và tạo điều kiện để PVN mở rộng hoạt động thăm dò, tìm kiếm và khai thác tại các lô và mỏ tiềm năng.
Cũng như cung cấp dịch vụ kỹ thuật dầu khí tại Algeria.
Đánh giá cao tiềm năng về hợp tác lao động giữa hai nước, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng đề nghị phía Algeria hỗ trợ tạo điều kiện thuận lợi.
Để lao động Việt Nam làm việc ổn định, lâu dài tại Algeria và xem xét thúc đẩy ký kết thỏa thuận hợp tác về lao động.
Nhằm tăng cường hợp tác lao động giữa hai nước trong thời gian tới.
Bộ trưởng Ngoại giao Algeria bày tỏ đánh giá cao những thành tựu phát triển kinh tế của Việt Nam.
Mong muốn thúc đẩy quan hệ song phương trên các lĩnh vực chính trị, ngoại giao, thương mại, đầu tư, dầu khí, lao động.